Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ.
Liên quan đến vụ án Phó Công an xã Khánh Thành, tỉnh Khánh Hòa bị đâm tử vong.
Vào ngày hôm nay, lãnh đạo công an huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa xác nhận.
Đã bắt giữ được nghi phạm đâm tử vong thượng úy Hoàng Văn Yên, phó công an xã Khánh Thành.
Nghi phạm là Hồ Minh Đạt, 20 tuổi, trú ở xã Khánh Trung, huyện Khánh Vĩnh, bị câm điếc.
Theo thông tin ban đầu, vào tối ngày chín tháng 7, Đạt vi phạm luật giao thông.
Nên bị công an xã Khánh Thành tạm giữ phương tiện.
Trên đường đưa phương tiện về trụ sở, Đạt đã dùng hung khí đâm Thượng úy Hoàng Văn Yên tử vong.
Sau khi gây án, nghi phạm đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Và cho đến 9 giờ sáng ngày hôm nay, công an đã bắt giữ Đạt khi đang lẩn trốn.
Tại một căn nhà ở huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa.